Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lưu động vụ án hình sự đối với Tằng Văn Viết, sinh năm 1994, trú tại thôn Tân Thành, xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, do không có tiền chuộc chiếc xe đạp điện đã cắm nên ngày 12 tháng 1 năm 2015, Viết đến nhà bà Hoàng Thị Đương gần nhà Viết để hỏi vay tiền.
Khi được bà Đương cho vay số tiền ít hơn với số tiền đã hỏi, Viết đã giằng co với bà Đương rồi lấy con dao cứa cổ bà Đương khiến bà Đương chết ngay tại chỗ.
Sau đó Viết lấy đi 1.030.000 đồng và tháo hai chiếc vòng tai bằng vàng trị giá 3.330.000 đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Hà Giang tuyên phạt bị cáo Tằng Văn Viết trung thân về tội giết người, 5 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt chung là tù chung thân.
Buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 99 triệu đồng.